Chiều nay, dưới sự điều hành của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, các đại biểu tiếp tục chất vấn các nhóm vấn đề về ô nhiễm môi trường.
Quản lý nhập khẩu phế liệu đối với Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường, chất vấn nhóm vấn đề về nhà ở và chính sách cho người có công đối với Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Phiên chất vấn với nhiều câu hỏi đặt ra cho các bộ trưởng trường ngành về những vấn đề nóng được cử tri và nhân dân cả nước quan tâm theo dõi.
Mở đầu chất vấn chiều nay đối với Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà, đại biểu Leo Thị Lịch, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Giang cho biết, hiện sông Cầu đang bị ô nhiễm trầm trọng và người dân đã nhiều lần kêu cứu nhưng chưa được giải quyết. Thì cũng đã giảm dần qua các năm. Năm 16 là 8,5%, năm 2017 thì còn cuối năm 2017 còn 7,6% và tính đến cuối.
Dòng sông đang ngày càng bị ô nhiễm do hoạt động phát triển kinh tế bất chấp tác động xấu môi trường của các địa phương.
Vấn đề đã được cử tri nhiều lần kiến nghị các cấp từ địa phương đến trung ương, nhưng thực trạng thì ngày càng trầm trọng.
Tôi đề nghị Bộ trưởng cho biết cơ chế giải quyết vấn đề liên vùng này đến nay có còn hiệu quả hay không? Bộ có biện pháp gì khắc phục tình trạng trên?
Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà cho biết, đây là vấn đề rất cấp bách.